Trong suốt nhiều tháng qua, dù trời nắng nhưng 40 hộ dân lại sống trong cám cảnh không khác gì mùa mưa.
Nước không chỉ ngập từ trong sân ra vườn mà còn ngập cả đường, người dân phải đi bằng sõng.
Tình trạng ngập úng kéo dài này đã làm cho cuộc sống của người dân bị xáo trộn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thôn Giai Sơn, xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, sau những cơn mưa vừa qua, trời đã có nắng.
Thế nhưng ở đội 10, người dân phải sống trong cảnh như thế này.
Hôm nay nước trong nhà bà Đặng Thị Nhạn đã rút, nhưng ngoài sân thì không khác gì ao cá nước bẩn.
Đi lại đã khó, vận chuyển hàng hóa nông sản lại càng khó hơn.
thế nhưng ở đội mười người dân phải sống trong cảnh như thế này
Và hỗ trợ cho chúng tôi là được sống trong một cái vui xuân Tết. Theo người dân, những năm trước cũng đã xảy ra ngập úng, nhưng chưa có năm nào lại ngập sâu và lâu như năm nay.
Nước tù đọng kéo dài nhiều ngày khiến mọi sinh hoạt của 40 hộ dân với khoảng 160 nhân khẩu ở đây bị xáo trộn, nhất là ô nhiễm môi trường.
Có thể đặt ống để mà giải quyết nhanh. Thì tôi hy vọng rằng là với cái giải quyết một cách nhanh nhưng mà cũng bền vững, ngay ngày mai thì sẽ có một cái đội thợ là chỉ cái đường.
Tết Nguyên đán gần kề, người dân thôn Giai Sơn rất cần các cấp chính quyền sớm triển khai phương án thoát nước để họ có được cuộc sống bình yên trở lại đón Tết.